Dù vậy, cảnh báo được đưa ra với khu vực Trung Du vùng núi Bắc Bộ.
Mưa kéo dài nhiều ngày qua, đất đá ngấm no nước nên nguy cơ sạt lở đất rất cao.
Đặc biệt là các vùng núi các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Người dân cần phải chủ động quan sát, nếu thấy các dấu hiệu bất thường quanh nhà thì cần phải di rời đến nơi an toàn ngay lập tức.